Đây là nội dung được đề cập tại diễn đàn chống hàng giả trong thời kỳ công nghiệp 4.0 do Cục Sở hữu trí tuệ, Bộ Khoa học và Công nghệ phối hợp với Tổng cục Quản lý Thị trường, Bộ Công Thương tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh ngày 27 tháng 11.
Các doanh nghiệp cho rằng sản xuất kinh doanh hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng ngày càng tinh vi và khó phát hiện.
Trong thời đại công nghiệp 4.0, vấn nạn này còn diễn ra trên môi trường internet.
Các kênh thương mại điện tử gây thiệt hại nghiêm trọng cho người tiêu dùng lẫn.
Của các doanh nghiệp kinh doanh chân chính.
Trong khi đó, việc phát hiện xử lý chưa đáp ứng yêu cầu.
Theo các chuyên gia, việc khó phát hiện xử lý hàng giả, hàng nhái và các hành vi gian lận thương mại một phần là do lực lượng thực thi nhiệm vụ còn mỏng, chưa đáp ứng được yêu cầu.